Sáng 27 tháng 10, Trung tâm Y tế huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu đã tiếp nhận 42 người nhập viện trong tình trạng đau đầu, buồn nôn sau khi ăn thịt trâu.
Theo đó, vào trưa ngày 26 tháng 10 tại bản Mè, xã Ta Gia, huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu, có một gia đình dựng nhà mới và có tổ chức mổ trâu để làm cơm.
Sau khi ăn xong, một số người có biểu hiện đau đầu, buồn nôn, đau bụng, đi ngoài.
Thấy triệu chứng ngày càng gia tăng, người thân trong gia đình cùng bà con trong bản đã đưa các nạn nhân đến trung tâm y tế huyện Than Uyên để cấp cứu.
Đến cuối giờ sáng nay 28 tháng 10 đã có 42 người nhập viện, trong đó có bệnh nhân mới 20 tháng tuổi.
Bác sĩ Vũ Văn Quang, Giám đốc Trung tâm Y tế huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu cho biết, đến nay cơ bản tình hình sức khỏe của các bệnh nhân đã ổn định.
Rất may là các bệnh nhân đều bị ngộ độc ở thể nhẹ và sẽ được tiếp tục theo dõi.
Dự kiến ngày mai các nạn nhân sẽ được xuất viện.